Phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, không ngại gian khó, từ hai bàn tay trắng.
Cựu chiến binh Trần Đình ở phường Tân Dân, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã từng bước biến ước mơ làm giàu trên mảnh đất quê hương thành sự thật.
Năm 2019, ông vinh dự là người duy nhất tại tỉnh Hải Dương.
nhận danh hiệu nông dân việt nam xuất sắc nhất năm hai nghìn mười chín
Sau khi rời khỏi quân ngũ, năm 1997, ông Trần Đình đã vay mượn họ hàng bạn bè.
Xin chuyển đổi 3,5 hectare khu đất bỏ hoang để nuôi trồng thủy sản.
Với số tiền vay mượn ban đầu, ông đã xây dựng 8 ao nuôi cá.
Hiện ông đã phát triển quy mô 60 lồng cá trên sông Kinh Thầy.
Nuôi các loại cá kinh tế cao để phục vụ thị trường các tỉnh miền Bắc.
Các sản phẩm của ông đều được cấp chứng nhận VietGAP.
Tạo việc làm thường xuyên cho 5 lao động và 40 lao động thời vụ tại địa phương.
Nghiên cứu, cứ tìm tòi, cứ học hỏi. Thế là không nghĩ là mình lại có duyên cái nghề này, thành ra bây giờ phát triển, tôi làm rất là thành công. Đối với mô hình của anh Đình thì cái năng suất, chất lượng và cái giá cả bán ra thị trường thì cũng rất là cao.
Thời gian qua thì cũng đã lấy cái mô hình của anh Trần Đình để làm cái mô hình để tuyên truyền vận động.
Cho người dân tiếp tục là xây dựng các cái mô hình khác nữa.
Không chỉ làm giàu cho gia đình bản thân, ông Đình cũng giúp đỡ tư vấn cho những người dân.
Trong và ngoài địa phương về con giống và kỹ thuật nuôi trồng thủy sản.
Với những thành quả đạt được, ông Đình đã được vinh danh là một trong 63 gương mặt tiêu biểu trên cả nước.
Nhận danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc nhất năm 2000.